Tỉnh Phú Yên vừa có kế hoạch hỗ trợ hơn 61 tỷ đồng để ngư dân yên tâm sản xuất trên các vùng biển xa.
Tăng gần gấp 6 lần so với năm hai nghìn mười.
Đây là chương trình tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chính sách phát triển thủy sản của Thủ tướng Chính phủ.
Nguồn kinh phí hỗ trợ ngư dân bám biển được thực hiện theo Nghị định 17 của Chính phủ về sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Nghị định 67 về một số chính sách phát triển thủy sản cho ngư dân.
Đồng thời thực hiện đầy đủ một số chính sách hỗ trợ phát triển thủy sản theo quyết định 48 của Thủ tướng Chính phủ.
Đến nay, số tiền đã chi trả hỗ trợ lên đến hơn 664,7 tỷ đồng, giúp ngư dân vững tin bám biển. Chúng tôi thì sản xuất là nó cũng nghề nghiệp nó cũng tương đối, cũng không có cái gì mà khó khăn đối với bà con ngư dân của chúng tôi, nhưng mà do cái khó khăn nhất là giá cả thị trường.
Năm 2018, Tri cục Thủy sản tỉnh Phú Yên cũng đã cấp mới giấy phép đăng ký khai thác cho 80 tàu cá.
Tổng công suất 30.100 mã lực.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng ban hành 13 quyết định phê duyệt danh sách chủ tàu cá đủ điều kiện vay vốn.
Theo Nghị định 67 với tổng nhu cầu vốn gần 290 tỷ đồng, giúp ngư dân có thêm điều kiện phát triển nghề cá theo hướng hiện đại.

Dân để tuyên truyền phổ biến pháp luật trên biển, sẵn sàng trợ giúp ứng cứu ngư dân khi có sự cố.
Đây là những chương trình cần thiết giúp ngư dân yên tâm sản xuất trên các vùng biển xa.